Hiện nay lúa xuân của tỉnh Hà Nam đang trong giai đoạn trổ bông.
Nhiều loại sâu hại đang phát triển mạnh.
Nếu không được phun trừ kịp thời sẽ gây thiệt hại nặng đến năng suất lúa cuối vụ.
Dày nâu, dày trắng với mật độ trung bình từ 200 đến 300 con trên một mét vuông.
Có nơi hơn 1 con trên một mét vuông.
Bệnh khô vằn tiếp tục phát triển nhanh trên các diện tích gieo cấy dày.
Diện tích nhiễm hơn 10 hectare, sâu cuốn lá nhỏ bị nhiễm trên 27.700 hectare.
Cùng với đó, bệnh bạc lá đạo ôn cũng đang gây hại cục bộ.
Để phòng trừ có hiệu quả sâu bệnh bảo vệ lúa xuân.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các huyện, thành phố tập trung chỉ đạo các xã.
Các hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp phân loại các trà lúa.
Thời điểm lúa trổ, phát dục sâu, diễn biến bệnh hại.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi để phun trừ theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Chỉ đạo cán bộ ngành nông nghiệp tăng cường kiểm tra tiến độ, hiệu quả phòng trừ.